Cảnh sát điều tra công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La cho biết đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Kiều, hiện đang là phóng viên hợp đồng của báo Dân tộc và Phát triển, và Hà Văn Bình là biên tập viên hợp đồng của kênh tin tức 24 giờ Pháp luật và Đời sống về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Vào ngày 31 tháng 10, khi thấy một hộ dân đang san ủi.

Chóng vào cuộc điều tra xác minh, đến ngày 1 tháng 11 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 25 tháng 10, bà Đào Thị Sáng trú tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nhận được điện thoại từ một người phụ nữ cho biết trong ngôi nhà của bà đang ở có hai ngôi mộ lâu năm, nếu không kịp thời đưa đi thì cả nhà của bà sẽ gặp tai họa.
Suốt một tuần sau đó, người phụ nữ liên tục gọi điện, dùng những lời lẽ đe dọa để uy hiếp tinh thần nạn nhân.

Ngoài ra, các tổ cơ động được thành lập sẵn sàng hỗ trợ các đơn vị khi có tình huống khẩn cấp nhằm đảm bảo tốt nhất cho du khách về tham dự ngày hội. Công an tỉnh đã xây dựng kế hoạch và triển khai đến toàn bộ các phòng công an các huyện thành phố nhằm thực hiện các cái biện pháp công tác đảm bảo an toàn các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, khách quốc tế và các bà con các dân tộc trên đồng bào cả nước về tham dự các ngày hội.

Không để vụ việc diễn biến phức tạp nhằm mang đến cho người dân một ngày hội an toàn, thân thiện.